Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa có nhiều thay đổi.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều dao động là từ 31 cho đến 34 độ.
Chiều tối và đêm, mưa xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Thời tiết mát mẻ vào thời điểm này khi nhiệt độ thấp nhất là từ 23 cho đến 27 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió từ mặt đất lên đến 3.000 m tiếp tục duy trì.
Nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực này tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Thời điểm xuất hiện mưa rông thường là vào chiều tối và đêm.
Nên người dân cần hết sức đề phòng với các hiện tượng như lốc sét cũng như gió giật mạnh trong cơn rông.
Sau đó thì từ ngày mùng 3 tháng 10, mưa có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Nhiệt độ cao nhất tại đây.
Đều ở dưới mức là 33 độ.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong chiều tối nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá là ổn định.
Phổ biến là có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất giao động là từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở phía Tây từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Nhiệt độ có thể chạm ngưỡng nắng nóng là 35 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh thấp có trục ở khoảng từ 10 đến 13 độ vĩ Bắc.
Nên thời tiết tại đây sẽ có những xáo trộn.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông bất chợt trong ngày.
Trong đó thì khu vực có lượng mưa khá sẽ tập trung ở các tỉnh.
Từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại đây sẽ không vượt quá ngưỡng là 33 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Do chịu tác động của rãnh thấp có trục ở 10 đến 13 độ vĩ Bắc.
Kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam có xu hướng mạnh dần.
Nên mưa rông tiếp tục duy trì diện rộng.
Mưa chủ yếu tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều và tối.
Ban ngày thì trời nhiều mây và có nắng yếu gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới mức 32 độ.
Tương tự thì mưa cũng xảy ra diện rộng tại các tỉnh thành ở miền Nam.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Tập trung ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Do vậy mà người dân ở các khu vực này.
Thì cần hết sức đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là lốc sét cũng như là gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.